Anh Cương này, tại thủ đô Hà Nội đã có trận mưa to giải nhiệt từ chiều tối qua cho tới sáng sớm ngày hôm nay.
Vậy thì cái hình thái thời tiết này nó có diễn ra trong ngày hôm nay tiếp không ạ?
Vâng, thưa chị Trang cũng như là quý vị khán giả.
Trong ngày hôm nay thì mưa lớn vẫn tiếp tục diễn ra tại Đông Bắc Bộ.
Trong đó thì có thủ đô Hà Nội.
Vì thế hình thái thời tiết mát mẻ này thì vẫn duy trì trong ngày hôm nay.
Nhiệt độ phổ biến sẽ là từ 31 cho tới 32 độ C.
Tuy nhiên thì mưa lớn cũng khiến cho các nơi ở Bắc Bộ dễ xảy ra lũ quét.
Đặc biệt là ở vùng núi cao và tình trạng sạt lở đất.
Người dân thì cần đặc biệt chú ý, nhất là khi mưa lớn xảy ra vào trong đêm.
Vì chúng ta thường hay mất cảnh giác.
Dạ vâng ạ.
Và bên cạnh đó thì Nam Bộ cũng xuất hiện mưa nhiều do có gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Và mưa trải rộng trên khắp các tỉnh thành từ Cà Mau cho tới Bình Phước.
Người dân cũng cần phải đề phòng rông lốc, gió giật mạnh đi kèm.
Nhưng mà trái lại thì tại Thừa Thiên Huế cho đến Bình Thuận thì sẽ duy trì trạng thái nắng nóng.
Nhiệt độ là từ 35 cho tới 37 độ C.